Mùa mưa lũ năm 2019 đang đến gần, nhân dân các huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa đang tập trung chuẩn bị.
Để hạn chế đến mức thấp nhất những tác động tiêu cực do thiên tai gây ra.
Năm 2017, tại kênh nước này, hai sĩ quan bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã bị dòng nước giữ.
Cướp đi sinh mạng khi đang trên đường làm nhiệm vụ.
Còn đây là ngôi nhà có 4 thành viên bị lũ cuốn trôi năm 2018.
Khu vực mà họ sinh sống vốn được đánh giá là an toàn.
Không ai ngờ tới việc đất đá sạt lở trong đêm đã chặn đứng dòng chảy.
Tạo thành một đập nước lớn để rồi đổ ập xuống cuốn đi tất cả. Ở đây là rất nhiều khe suối nhỏ đấy, cho nên đến mùa mưa lũ là rất nguy hiểm. Thì thôn bản cũng tuyên truyền rất sâu rộng đến là từng hộ đấy. Ví dụ như là có đợt là mưa lũ, có đợt mưa lũ hoặc là nghe tin thông tin đại chúng ấy, báo có mưa lũ to thì thôn bản, cán bộ thôn bản là đi đến tận các hộ dân đấy để mà tuyên truyền nhắc nhở để di dời các hộ.
Đoạn đường liên xã vừa được tu sửa xong vào đầu tháng 5 với kinh phí từ nguồn khắc phục hậu quả thiên tai.
Chỉ sau vài ngày mưa vừa qua, tất cả lại trở về như cũ.
Trước sự tàn phá khủng khiếp của mưa lũ, trong những ngày này.
Chính quyền và nhân dân khu vực miền núi tỉnh Thanh Hóa đang khẩn trương chuẩn bị ứng phó.
Tập trung các biện pháp bốn tại chỗ để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.

Trên cơ sở đấy là nắm được chắc các cái điểm có nguy cơ cao để có cái phương án đối phó với các tình huống có thể xảy ra.
Đặc biệt là trong công tác phòng chống thiên tai, ngoài công tác phòng ra.
Thì huyện cũng đã chú trọng tập trung vào các phương án cụ thể về việc di dân khi có các tình huống sạt lở đất.
Lũ ống, lũ quét hoặc là nước dâng ngập.
Theo ảnh mây radar, các vùng mây gây ra mưa.
Xuất hiện tại nhiều huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa, có thể còn phát triển và mở rộng thêm.
Tỉnh Thanh Hóa đã cảnh báo để một số huyện như Mường Lát, Quan Hóa, Bá Thước, Lang Chánh, Ngọc Lặc, Thường Xuân.
Khẩn trương đề phòng gió giật mạnh, tố lốc, mưa đá và lũ quét.